Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Theo dự thảo, cán bộ công chức bị kỷ luật thì không được bổ nhiệm vào chức vụ cao hơn.
Tuy nhiên vẫn có thể xem xét bổ nhiệm lại hoặc bố trí chức vụ thấp hơn.
Trường hợp cán bộ vi phạm khi đương chức nhưng về hưu mới bị phát hiện.
Bộ Nội vụ cho rằng quy định pháp luật hiện chưa tương thích với quy định của Đảng về kỷ luật.
Khiến việc xử lý những trường hợp này về mặt hành chính vẫn gặp nhiều khó khăn.
Bộ Nội vụ vừa đề xuất bổ sung quy định cán bộ nghỉ hưu mới phát hiện vi phạm trong thời gian công tác.
Và đã bị kỷ luật theo quy định của Đảng thì sẽ bị khiển trách, cảnh cáo.
Xóa tư cách chức vụ, chức danh đảm nhiệm tại thời điểm vi phạm.
Hai phương án được Bộ Nội vụ đưa ra, đầu tiên là kỷ luật tất cả cán bộ có vi phạm trong quá trình công tác.
Nhưng đã nghỉ việc hoặc nghỉ hưu.
Phương án 2, chỉ kỷ luật từ cấp Thứ trưởng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trở lên.
Có vi phạm nghiêm trọng trong quá trình công tác nhưng đã nghỉ việc hoặc nghỉ hưu.
Qua tìm hiểu, phần lớn các ý kiến đều nghiêng về phương án đầu tiên.
Cứ vi phạm là xử lý cho dù cán bộ đó ở cấp nào. Nó đảm bảo cái nguyên tắc pháp chế xã hội chủ nghĩa và muốn xây dựng cái nhà nước pháp quyền thì phải thực hiện cái nguyên.
Và mọi chế tài đưa ra thì mọi công dân đều phải bình đẳng trước pháp luật. Mà đã là đảng viên mà vi phạm kỷ luật của Đảng thì phải xử lý nghiêm minh, chứ không thể là chỉ xử lý cấp trên mà cấp dưới là không xử lý. Không thể bỏ sót. Chứ bỏ sót như vậy là bây giờ tôi chỉ có chủ tịch huyện hay là bí thư huyện ủy trở xuống là tôi khỏi rồi. Mà có khi cái anh đó là còn phạm còn nặng hơn cái anh phó chủ tịch kia nữa thì lại ảnh là bỏ qua, không được, không bỏ qua. Về thời hiệu xử lý kỷ luật công chức vi phạm pháp luật kể từ thời điểm vi phạm.
Đến khi bị phát hiện. Bộ Nội vụ cho rằng quy định hiện hành 24 tháng là quá ngắn.
Nên đề xuất dài đến 60 tháng.
Hiện tại bây giờ luật cán bộ công chức và luật viên chức thì chúng ta chỉ.
Vừa đưa ra cái quy định cái thời hiệu tối đa là 24 tháng.
Nếu quá 24 tháng mà chúng ta không phát hiện, không xử lý được.
Thì xem như là người đó không vi phạm.
Thì đây là một cái điểm mà tôi cho rằng là đây là cái quy định cái thời hiệu nó quá ngắn.
Trong luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Do vậy thì cái lần này quan điểm của tôi là tôi đồng tình là phải nâng cái thời hiệu lên.
Để nó tương thích với cái quy định 102 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bộ Nội vụ cũng khẳng định các vi phạm đặc biệt nghiêm trọng không được áp dụng.
Thời hiệu trên gồm cán bộ bị khai trừ Đảng, vi phạm về bảo vệ chính trị nội bộ.
Xâm hại lợi ích quốc gia trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Dùng văn bằng, chứng chỉ, giấy tờ giả.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Sẽ được Chính phủ cho ý kiến trước khi dự kiến trình Quốc hội trong năm 2019.